Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Chu Thị Quế.
Trú tại thị trấn Tân Kỳ, huyện Tân Kỳ về tội cho vay lãi nặng với lãi suất gấp 9 lần so với quy định.
Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tân Kỳ đã phá thành công.
Chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, bắt giữ đối tượng Chu Thị Quế, thu giữ 42 triệu đồng tiền mặt.
Bốn quyển sổ tay, một xe mô tô và nhiều giấy tờ liên quan khác.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ chứng minh Quế đã cho nhiều người trên địa bàn huyện Tân Kỳ.
Vay tiền theo hình thức thế chấp và tín chấp với lãi suất gấp 9 lần so với quy định.
Làm việc với 7 bị hại đã làm rõ số tiền đối tượng thu lợi bất chính là hơn 300 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được công an huyện Tân Kỳ tiếp tục điều tra mở rộng.